Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày hôm nay đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khiến một ô tô con chở nhiều người lao xuống vực và ít nhất 4 người thương vong.
Vào thời điểm trên, xe container biển Tiền Giang chạy trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, khi tới xã Phong Thu, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì tông vào ô tô 5 chỗ biển Thanh Hóa chạy cùng chiều từ Nam ra Bắc.
Cú tông mạnh khiến ô tô 5 chỗ chở ba mẹ con bị văng qua hộ lan sắt cao 80 cm xuống vệ đường.
Người mẹ và con gái tử nạn, con trai bị thương nặng.
Cùng lúc đó, xe tải biển Tiền Giang và một xe container khác từ hai hướng Nam Bắc lao tới, tông trúng vào xe container vừa gây tai nạn.
Tại hiện trường, ô tô 5 chỗ hư hỏng nặng, nằm cách mặt cao tốc khoảng 10 mét.
Xe tải chắn gần hết hai làn đường, kẹp giữa hai xe container.
Đầu ba phương tiện bị hư hỏng nặng.
Mảnh vỡ văng trong bán kính 30 mét, dầu xe chảy dài.
Khoảng 5 mét hộ lan cao tốc bị cong vênh.
Giao thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn bị tắc nghẽn.
Cảnh sát giao thông đã hướng dẫn các ô tô rẽ xuống đường Tránh Huế và quốc lộ 1A.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, nguyên nhân ban đầu do xe con vượt bên phải rồi tạt sang trái và đầu xe container nên gây tai nạn.